Theo số liệu thống kê chưa đầy đủ, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,2 triệu người dân đang gặp khó khăn.
Cần nhận hỗ trợ để tiếp tục duy trì cuộc sống trong những ngày giãn cách xã hội.
Thông tin trên được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm cho biết do thành phố vừa tính theo bộ.
Vừa tính theo người nên gây áp lực rất lớn đến tổ trưởng dân phố tại các phường.
Khi bị người dân kéo lại gây áp lực.
Qua tính toán sơ bộ, tp hcm có khoảng 1,2 triệu người khó khăn.
Còn ba quận chưa báo cáo danh sách về.
Nếu tp hcm hỗ trợ 50.000 đồng một người một ngày và giải quyết trước mắt cho 2 tuần.
Từ ngày 16 đến ngày 31 tháng 8 thì mỗi người cần 700.000 đồng.
Ước tính kinh phí cần khoảng 1.000 tỷ đồng và sẽ tăng thêm khi các quận báo cáo đầy đủ.
Trước mắt, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã tạm chi 24 tỷ đồng.
Xuống 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Mỗi đơn vị nhận 1 tỷ đồng, riêng thành phố Thủ Đức 3 tỷ đồng.
Để chăm lo ngay cho những hộ quá khó khăn với đề xuất.
Các địa phương chủ động chi và không cần đòi hỏi thủ tục.
Thấy người dân gặp khó khăn thì phải chăm lo liền.